Hãng tin TASS dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Vershinin cho biết.
Moscow không thấy có triển vọng tiếp tục gia hạn sáng kiến ngũ cốc Biển Đen.
Song sẽ tiếp tục tham vấn các đại diện của Liên Hợp Quốc về thỏa thuận này.
Thứ trưởng Sergei Vershinin nêu rõ phía Nga đã nhiều lần yêu cầu đưa vấn đề xuất khẩu ammoniac của Nga.
Qua lãnh thổ Ukraine vào thỏa thuận trên, coi đó như một giao dịch thương mại cùng có lợi.
Song phía Ukraine đưa ra các yêu cầu khác nhau để thực hiện thỏa thuận.
Và điều này khiến cho tình hình rơi vào bế tắc.
Trước đó, một quan chức Ukraine cho biết Kiev đang tìm kiếm sự đảm bảo của Moscow và Liên Hợp Quốc.
Về việc thỏa thuận ngũ cốc sẽ được duy trì bình thường nếu Ukraine cho phép nối lại vận chuyển ammoniac từ Nga.
Theo kết quả các cuộc đàm phán mới nhất giữa phái đoàn Nga, Thổ Nhĩ Kỳ, Ukraine và Liên Hợp Quốc tại Istanbul.
Ngày 17 tháng 5, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan cho biết.
Thỏa thuận ngũ cốc đã được gia hạn thêm 2 tháng bắt đầu từ ngày 18 tháng 5.